Các quan chức Liên Hợp Quốc vào ngày hôm qua cho biết các lệnh trừng phạt nhằm vào Niger đang cản trở các nỗ lực viện trợ nhân đạo.
Do đó, thể chế đa phương này đang cân nhắc đề nghị với cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi về các cơ chế miễn trừ.
Theo đại diện Liên Hợp Quốc tại Niger, hiện Liên Hợp Quốc vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình.
Tuy nhiên, nếu trong 3 đến 5 tháng nữa không có giải pháp nào, các biện pháp trừng phạt vẫn tiếp tục.
Liên Hợp Quốc hy vọng rằng sẽ có một cơ chế ngoại lệ dành cho các nỗ lực viện trợ nhân đạo, đặc biệt là các hoạt động viện trợ thực phẩm và thuốc men.
Kể từ cuộc đảo chính quân sự ngày 26 tháng 7, các xe chở nhu yếu phẩm và hàng hóa viện trợ nhân đạo đã bị dồn ứ ở khu vực biên giới Niger do lệnh trừng phạt của ECOWAS, khiến giá lương thực tăng cao.
Các chuyến bay viện trợ của Liên Hợp Quốc cũng phải tạm hoãn triển khai do không thể tiếp cận nhiên liệu do các lệnh trừng phạt, làm phức tạp thêm các nỗ lực viện trợ cho quốc gia này.
Trong khi đó, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết hơn 1 triệu liều vaccine phòng bệnh sốt vàng da và ngừa virus Rota gây bệnh tiêu chảy cấp không thể vận chuyển từ châu Âu do lệnh đóng cửa không phận.
ngoài ra unicef còn lo ngại về chất lượng của khoảng hai mươi tám triệu liều vaccine đang được giữ chữ tại niger khi chín mươi năm kho liều chữ vaccine bị ảnh hưởng do tình trạng thiếu điện
ngoài ra unicef còn lo ngại về chất lượng của khoảng hai mươi tám triệu liều vaccine đang được giữ chữ tại niger khi chín mươi năm kho liều vaccine bị ảnh hưởng do tình trạng thiếu điện